Trường lớp hư hỏng, đồ dùng sinh hoạt, giảng dạy và học tập thiếu thốn, thực phẩm khan hiếm do bị cô lập thời gian dài vì mưa lũ và sạt lở đất.
Nhưng vượt qua những khó khăn thiếu thốn về vật chất, những ngày này các trường học ở vùng rốn lũ, vùng sâu, vùng xa, huyện Dẻo Cao, Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đang tích cực tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Những ngày này, các em học sinh lớp 9C trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nậm Típ đang hăng say tập luyện các tiết mục văn nghệ để trình diễn trong ngày hiến chương Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm nay.

Trường tiểu học Mường Ải cũng phải gánh chịu thiệt hại nặng nề do cơn bão số 3 và số 4 để lại.
Được sự hỗ trợ về vật chất và động viên tinh thần kịp thời của nhiều tổ chức đoàn thể, đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An, nhà trường đã sớm vượt qua khó khăn, đưa nhà trường sớm đi vào hoạt động, dạy và học ổn định.
Ngoài cái khắc phục của nhà trường ra thì được rất được nhiều các cái tổ chức đoàn thể, đặc biệt là các cái đơn vị lực lượng quân đội đóng chân trên địa bàn, hay là các tổ chức từ thiện, rồi là Công đoàn Giáo dục Việt Nam hỗ trợ tiền, hỗ trợ.

ngoài khắc phục của nhà trường đó thì được rất nhiều các tổ chức đoàn thể đặc biệt là các tổ chức từ thiền công đoàn giáo dục việt nam hỗ trợ tiên hỗ trợ
Của huyện vùng cao Kỳ Sơn vẫn tổ chức những hoạt động ý nghĩa.
Những luống hoa các em trồng trong khuôn viên nhà trường.
Chính là những món quà quý nhất của các em học sinh.
Gửi tặng các thầy cô vùng cao nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.